Dừng lại trước tượng đài các hùng binh tại không gian nhà trưng bày Hải đội Hoàng Sa kiêm quản Bắc Hải.
Du khách thường đặt câu hỏi.
Những hùng binh năm xưa được giao nhiệm vụ trấn giữ vùng Hoàng Sa và Bắc Hải.
Đội thủy binh Hoàng Sa thì xuất thân từ Cù Lao Ré.
Còn đội thủy binh Bắc Hải thì gốc gác ở đâu, hoạt động như thế nào?
Câu chuyện về những tráng đinh biển mấy trăm năm trước.
Dấn thân cảm tử.
Kế tiếp nhau xông pha nơi biên hải.
Gìn giữ chủ quyền cho đất nước.
Vẫn mãi là kho sử liệu đầy bí ẩn.
mà người đời sau luôn tìm kiếm.
Nhà trưng bày Hải đội Hoàng Sa kiêm quản Bắc Hải.
Còn lưu lại thông tin vắn tắt về đội thủy binh Bắc Hải.
Sách Phổ biên tạp lục của Lê Quý Đôn ghi.
Họ Nguyễn là đội Hoàng Sa 70 suất.
Lấy người xã An Vĩnh sung vào.
Cắt phiên mỗi năm.
Cứ tháng hai nhận giấy sai đi.
Mang lương đủ ăn 6 tháng.
Đi bằng 5 chiếc thuyền câu nhỏ.
Ra biển 3 ngày.
Ba đêm thì đến.
Họ Nguyễn lại đặt đội Bắc Hải.
Không định bao nhiêu suất.
Hoặc người thôn Tứ Chính ở Bình Thuận.
Hoặc người xã Cảnh Dương.
Ai tình nguyện?
Thì cấp giấy sai đi.
Các hùng binh ở Lý Sơn vâng mệnh triều đình.
Đi trên đảo.
Ngoài hành lý của người đi biển.
Còn luôn mang theo một chiếc chiếu.
Sợi mây.
Cây đòn.
Và bảy nẹp tre.
Những vật dụng này.
Sẽ bó xác thủy binh Hoàng Sa.
Nếu họ không sống sót trở về.
Người dân đảo Lý Sơn.
Ai cũng thuộc câu ca.
Hoàng Sa lắm đảo nhiều cồn.
Chiếc chiếu bó tròn.
Sợi dây mây.
Làm nhiệm vụ trấn biển trở về, học hành đỗ đạt.
Trở thành mệnh quan triều đình.
Và đóng góp nhiều cho quê hương đất nước.
Theo cách cũ.
Những người làm phim cũng dựa vào những dòng sử chép.
Để tìm về một địa danh khác.
Liên quan đến đội thủy binh Bắc Hải.
Là thôn tứ chính.
Thuộc phủ Bình Thuận xưa.
Vì không thể tìm ra cái tên Tứ Chính.
Trong địa bạ tỉnh Bình Thuận ngày nay.
Bởi địa danh này.
Có lẽ đã bị biến cải theo thời gian.
Và nhiều biến cố lịch sử.
Thì chúng tôi bất ngờ.
Nghe được câu chuyện về một nhà sư.
Ở ngôi chùa tại xã Bình Thạnh.
Huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Có lưu giữ vật quý của dòng họ.
Là những sắc phong của vua Tự Đức.
Và sắc chỉ của Tuần Vũ Bình Thuận, Khánh Hòa.
Cấp cho ông tổ họ Lê.
Là chỉ huy đội thủy binh.
Ở Bình Thuận.
Không chần chừ.
Nhóm làm phim.
Lại cấp tốc lên đường.
Từ Lý Sơn, Quảng Ngãi.
Vượt qua gần 600 km về phía nam.
Chúng tôi tìm đến cổ Thạch Tự.
Nằm trên đồi đá vật thăng.
Bên bãi biển Cổ Thạch nổi tiếng.
Với đá cuội bảy màu.
Ở xã Bình Thạnh.
Huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Hơn 180 năm trước.
Ngôi chùa này được sáng lập.
Bởi Thiền sư Bảo Tạng.
Buổi sơ khai.
Chùa có tên là Chùa Hang.
Bởi các bàn thờ Phật.
Được lập trong hang đá.
Chúng tôi may mắn.
Được sư thầy Nguyễn Bảy.
Dẫn đi tham quan chùa.
Gần 2 thế kỷ trôi qua.
Cổ Thạch Tự.
Từ một am nhỏ.
Bây giờ đã trở thành một trong những di tích.
Thắng cảnh cấp quốc gia.

Nét trang nghiêm cổ kính.
Hòa lẫn với phong cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp.
Khi những khách phương xa hỏi về.
Hòa thượng Thích Minh Đức.
Người giữ những tư liệu quý của dòng họ Lê.
Cùng đội thủy binh Bình Thuận.
Thì ông đã qua đời.
Nghe nói, trước khi mất.
Hòa thượng Thích Minh Đức.
Đã trao lại tài liệu này cho một người anh em họ.
Hiện đang sống ở thị trấn Liên Hương.
Huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Rời Cổ Thạch Tự.
Theo những người dẫn đường là dân địa phương.
Chúng tôi tìm đến số nhà 100.
Đường Nguyễn Huệ.
Thị trấn Liên Hương.
Đây là nơi ở của cụ Lê Nhự.
Người đang giữ những sắc phong, sắc chỉ.
Của triều đình nhà Nguyễn.
Họ Lê ở Bình Thạnh.
Mấy thế kỷ trước.
Thời Trịnh Nguyễn phân tranh.
Mấy anh em họ Lê.
Quê ở Hội An, Quảng Nam.
Dắt díu nhau chạy vào xứ Bình Thạnh.
Bình Thuận, làm nghề đi biển.
Hai anh em Lê Văn Trâm.
Và Lê Non.
Là những người nổi tiếng giỏi nghề đi biển.
Nên được Bộ Công trình vua Tự Đức.
Phong làm cai đội thủy binh.
Hiện tại gia đình cụ Lê Nhự.
Cháu năm đời của ông tổ Lê Văn Trâm.
Đang lưu giữ hai sắc phong.
Và năm sắc chỉ của chính quyền triều Nguyễn.
vào năm tự đức thứ nhất một nghìn tám trăm bốn mươi tám
và năm tự đức thứ tám một nghìn tám trăm năm mươi năm
Với nội dung bổ nhiệm chức vụ.
Giao trách nhiệm cho hai ông.
Lê Văn Trâm.
Chỉ huy và điều động thủy binh.
Làm nhiệm vụ tuần phòng biển đảo.
Từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Bao năm qua.
Cứ đến ngày giỗ hai cụ vào tháng 10 âm lịch.
Là con cháu lại được nghe kể lại.
Câu chuyện về những chuyến đi.
Của đội thủy binh xưa.
Chi tiết trong chuyện kể về hành trang.
Của đội thủy binh Bình Thuận.
Khi ra Biển Đông làm nhiệm vụ.
Làm cho chúng tôi vô cùng chú ý.
Mỗi khi đi á.
Là một người phải chuẩn bị là 7 táp tre.
Cái máy sửa may á.
Cũng như ở bên đấy.
Ở bên miếu Bình Thạnh có thờ mấy đó.
Bảy tép tre, bảy mai may.
Bị độc chiếu sao?
Nhiều khi nào.
Nếu mà có bệnh hoạn hay có gì có chết.
Thì là coi như lấy đó.
Rồi bó rồi quăng xuống nước.
Nhớ lại câu ca.
Về đội hùng binh trên đảo Lý Sơn.
Hoàng Sa lắm đảo nhiều cồn.
Chiếc chiếu bó tròn.
Bảy sợi dây mây.
Trong đầu chúng tôi rộ lên nghi vấn.
Phải chăng đội thủy binh Bình Thuận này?
Cũng chính là một nhánh quân.
Trong đội Hoàng Sa kiêm quản Bắc Hải xưa.
Cách thức tổ chức, quy định, hoạt động.
Đều giống nhau.
Phần lãnh hải mà thủy binh Bình Thuận trấn giữ.
Cũng chính là nơi đội Bắc Hải hoạt động.
Dưới sự kiêm quản của đội Hoàng Sa.
Trong khu vực phía nam của Biển Đông.
Tức là quần đảo Trường Sa.
Và vùng phụ cận.
Cụ Lê Nhự cho biết.
Bản gốc chữ Hán của tài liệu quý này.
Đã được gia đình cụ hiến cho Bảo tàng Bình Thuận.
Tài liệu này đã được dịch ra chữ quốc ngữ.
Để phục vụ hoạt động tham quan.
Hành trình đi tìm dấu tích đội thủy binh Bắc Hải.
Có vẻ đang được mở ra.
Đang ngày càng lý thú.
Chúng tôi lại hành quân.
Tiến về phía nam.
Gần 100 km nữa.
Để tìm đến thành phố Phan Thiết.
Tỉnh Bình Thuận.
Thật không khó.
Để tìm thấy điểm đến tiếp theo.
Bảo tàng tỉnh Bình Thuận.
đã được giữ
trong khu vực phía nam

Con sông chảy giữa lòng thành phố.
Thời hiện đại.
Nhưng vẫn mang tên gọi cổ.
Do những chủ nhân xa xưa.
Của vùng đất này đặt cho.
Quá bất ngờ.
Khi gặp nhà nghiên cứu Nguyễn Xuân Lý.
Nguyên là giám đốc bảo tàng tỉnh Bình Thuận.
Là người đã dành nhiều thời gian.
Để tìm hiểu.
Các sắc phong.
Họ Lê từng lưu giữ.
để tìm hiểu về các sắc phong
mà họ lề từng lưu giữ
Đình làng Bình An.
Và gặp các cái cụ già xưa.
Thì người ta kể lại là.
Hồi đó là.
Ở trong làng này.
Thường xuyên là đưa người.
Đi ngoài biển đảo.
Và phục vụ cho triều Nguyễn.
Là đi trên những cái ghe câu.
Và họ chuẩn bị mỗi người đi.
Như vậy là có 7 cái nẹp tre.
Một cuốn giấy mây.
Một cái chiếu.
Mình không hiểu là làm gì.
Thì người ta nói là đi lấy lỡ mà chết thì.
Người ta bó sát lại.
Người ta thả xuống biển.
Trong cái sách.
Trong cái tài liệu của Lê Quý Đôn.
Nói về trước đây.
Mấy trăm năm trước rồi.
Nói đến cái làng Tư Chính.
Chuyên đưa cái người.
Để đi trong cái đội thủy binh này.
Không ai biết làng Tư Chính là làng nào, nhưng mà cái chỗ duy nhất.
Đến hiện nay mà người ta thấy biết được là cái chỗ đó là chỗ làng Bình An.
Của xã Bình Thạnh, huyện Tuy Phong là người ta.
Chuyên môn cung cấp người.
Cho những cái đội thủy binh này.
Không biết là.
Làng Tư Chính ngày nay không còn nữa.
Nhưng mà không biết là cái làng Bình An.
Có phải là cái làng Tư Chính không?
Những thông tin về đội thủy binh Bắc Hải.
Và đội thủy binh.
Ở thôn Bình An, Bình Thạnh.
Hiện ra gần như trùng khớp.
Duy chỉ có cái tên thôn Tứ Chính.
Là vẫn bóng chim tăm cá.
Khi tra theo bản đồ thời Đồng Khánh.
Thì bỗng thấy xuất hiện địa danh thôn Tân Chính.
Nằm cạnh thôn Bình An.
Trên trục con sông Long Vĩnh.
Đổ ra cửa biển Liên Hương.
Quá tò mò và phấn khích.
Trước câu chuyện về đội thủy binh.
Chống lại giặc biển.
Và nhà thờ binh sĩ ở Bình An.
Chúng tôi vội vã đi ngược lại phía Bắc.
Để tìm về một làng biển cổ.
Hơn 300 năm tuổi.
Đình Bình An, xã Bình Thạnh, huyện Tuy Phong.
Một trong những ngôi đình làng có niên đại sớm nhất.
Ở tỉnh Bình Thuận.
Nhà thờ binh sĩ.
Nằm lệch về phía bên hữu.
Và được xây dựng sau tổ đình 152 năm.
Vào năm Tự Đức thứ 10.
Một thế kỷ rưỡi nay.
Dân làng bình an.
Hương khói cho những anh hùng nghĩa sĩ của làng.
Trong ngôi nhà thờ này.
Những vị thủ nhang.
Kể cho chúng tôi nghe.
Sự tích thành lập nhà thờ binh sĩ.
Dưới triều Nguyễn.
Nhiều người dân Bình Thạnh.
Được nạp vào các đội thủy binh để làm công việc tuần phòng biên hải.
Và thu lượm sản vật cho triều đình.
Ở vùng biển xứ Bắc Hải.
Vào năm Tự Đức thứ ba.
Đội thủy binh 12 người.
Đã hy sinh trên biển.
Trong đó có 3 người là dân Bình Thạnh.
Để tưởng nhớ công lao.
Những binh sĩ có công phụng sự đất nước.
Triều đình nhà Nguyễn.
Đã ban chiếu chỉ cho các làng.
Phải thờ phụng tử sĩ.
Nhà thờ binh sĩ ở đình Bình An.
Ra đời từ đó.
Sau năm 1975.
Nhân dân đã đưa toàn bộ.
Những anh hùng liệt sĩ của xã Bình Thạnh.
Đã hy sinh trong hai cuộc kháng chiến.
Chống Pháp và chống Mỹ.
Vào nhà thờ binh sĩ để thờ tự.
Nhằm tỏ lòng biết ơn.
Những anh hùng có công với nước.
Trong số 12 người của đội thủy binh.
Đã hy sinh.
Chỉ có 3 người là dân thôn Bình Thạnh.
Người còn lại.
Chắc chắn là dân các thôn bên cạnh.
Cái tên thôn Tứ Chính.
Rất có thể.
Nằm ẩn khuất sau những địa danh lân cận.
Như thôn Tân Chính.
Phú Nhiêu, Thạnh Vụ.
Đều thuộc địa hạt tổng Bình Thạnh ngày xưa.
Trước khi chia tay Bình An.
Những vị cao niên làng chài.
Đưa chúng tôi đi thăm mộ.
Hai vị cai đội thủy binh họ Lê.
Những người hơn 150 năm trước.
Đã lãnh đạo đội quân tuần duyên.
Lập nhiều chiến công.
Trong công cuộc biên phòng.
Gìn giữ biển trời quê hương.
Chưa tìm ra địa chỉ chính xác.
Của thôn Tứ Chính, Bình Thuận.
Là một nơi cung cấp quân binh.
Cho đội Bắc Hải.
Trong Phủ Biên Tạp Lục đã nhắc.
Nhưng chúng tôi biết.
Mình đã tìm thấy dấu tích của đội Hùng binh Bắc Hải.
Trên quê hương Bình Thuận.
Có một điều thật chắc chắn.
Đó là đội Bắc Hải.
Ra đời sau đội Hoàng Sa.
và trước năm một nghìn bảy trăm bảy mươi sáu
Tức là trước khi.
Lê Quý Đôn viết Phủ Biên Tạp Lục.
Biển Cổ Thạch.
Với bãi đá muôn màu lung linh kỳ diệu.
Hàng trăm năm trước.
Từ nơi này ra đi.
Những hùng binh đất Việt.
Đã cất lên khúc tráng ca giữa trùng khơi.
Chỉ với một bầu máu nóng.
Và bảy sợi mây rừng.
nhưng chúng tôi biết
mẹ mình còn đi
bài tạp vương hành